Sáng nay ngày 10 tháng 6, kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 tiếp tục với chương trình làm việc ngày thứ 11.
Trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội cũng sẽ xem xét miễn nhiệm một số chức danh.
Cũng như dự kiến nhân sự để Quốc hội bầu Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án luật người lao động Việt Nam.
Đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng, sửa đổi, luật thỏa thuận quốc tế.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Quốc hội tiến hành biểu quyết thông qua nghị quyết.
Về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2021, điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2020.
Luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Nghị quyết về miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Tiếp đó, Quốc hội sẽ thảo luận ở hội trường về việc bổ sung vốn điều lệ.
Cho Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Từ 16 h 15, Quốc hội nghe Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình dự kiến nhân sự.
Để Quốc hội bầu Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trình bày tờ trình.
Đề nghị phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ Phó Thủ tướng Chính phủ đối với ông Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình Quốc hội miễn nhiệm chức vụ Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đối với bà Nguyễn Thanh Hải trước khi tiến hành thảo luận tại tổ.